Chào và cảm ơn quý vị đã dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Thưa quý vị, quý vị hãy chú ý mang ô và áo mưa trước khi ra đường, bởi hầu hết các khu vực trên cả nước ngày hôm nay sẽ có mưa, nhất là ở Bắc Bộ và Trung Bộ. Cụ thể, miền Bắc có mưa nhỏ, riêng vùng núi có thể có.
Rào và có nơi có rông. Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi trên 22 độ. Thế còn đối với miền Trung thì phía Bắc sẽ có mưa vài nơi, buổi sáng có sương mù trời rét, phía Nam thì buổi sáng nay cũng có mưa, mưa rào rải rác.
Sau đó thì đến trưa chiều thì trời sẽ nắng, về nhiệt độ cao nhất ở phía Bắc miền Trung là 20 cho đến 23 độ C, còn phía Nam miền Trung là 23 cho đến 26 độ C.
Nhiệt độ thấp nhất trong ngày là 16 cho đến 19 độ, còn phía Nam thì có nơi trên 19 độ.
Trong khi đó Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến ít mưa, ngày trời nắng. Khu vực Tây Nguyên trời rét vào sáng sớm và đêm.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 18 độ, cao nhất phổ biến từ 25 đến 28 độ, có nơi trên 29 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 24 độ và cao nhất là từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Ngoài những lưu ý về tình hình thời tiết thì quý vị cũng đừng quên hãy đeo khẩu trang khi ra đường để phòng tránh dịch bệnh COVID-19.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng có nhiều điểm mới, không chỉ ở câu chữ mà còn ở tầm bao quát, cách tiếp cận.
Lần đầu tiên trong các dự thảo báo cáo chính trị đề cập đến khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc của nhân dân. Đây được xem là một điểm nhấn quan trọng.
Điều này càng có ý nghĩa hơn khi vai trò của nhân dân và mục tiêu phục vụ nhân dân ngày càng được thể hiện trong các văn kiện của Đảng.
Và không những thế, quan điểm dân làm gốc tiếp tục được khẳng định và thể hiện đậm nét trong các dự thảo văn kiện của đại hội.
Chủ đề này đã được rất nhiều đại biểu tham dự đại hội tập trung thảo luận, cho ý kiến và nhận được sự đồng tình của đông đảo người dân, cán bộ, đảng viên.
Những ngày này, ông Vũ Văn Phú cùng các đảng viên ở khu dân cư luôn cập nhật theo dõi tin tức về Đại hội Đảng.
Theo ông, dự thảo các văn kiện của Đại hội Đảng lần này có rất nhiều điểm mới, trong đó quan điểm dân là gốc.
Mọi thành quả đều vì người dân vốn là mục tiêu mà Đảng ta luôn phấn đấu từ khi thành lập đến nay, giờ trong thời kỳ mới lại càng được làm rõ. Văn kiện của Đảng lần này thể hiện cái mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân. Thì rõ ràng là Đảng có mạnh thì phải là do sức sức dân, và ngược lại thì sức dân mạnh thì sẽ cổ vũ cho Đảng mạnh. Và có thể nói Đảng ta là một cái đảng cộng sản đặc biệt trên thế giới.
Cái đảng nào mà người dân lại được gọi trìu mến là đảng ta, đảng rất gần gũi với nhân dân và mục tiêu lý tưởng của đảng không ngoài gì khác đó là hạnh phúc của nhân dân.
Chính vì vậy cho nên là cái đường lối trong Đại hội 13 đề ra thì càng thể hiện sâu sắc vấn đề này.
Trong bài phát biểu tại phiên khai mạc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Trong mọi công việc của Đảng và Nhà nước luôn phải quán triệt sâu sắc quan điểm dân là gốc.
Thật sự tin tưởng, tôn trọng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân, kiên trì thực hiện phương châm.
Dân biết, dân bàn, dân làm.
Dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Có thể thấy, vai trò của người dân ngày càng được nâng cao.
Điều này đã được cảm nhận rõ ngay từ công tác chuẩn bị của đại hội.
Để chuẩn bị cho đại hội, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã gửi các cái báo cáo chính trị.
Để xin ý kiến nhân dân rộng rãi các tầng lớp nhân dân.
Tôi thấy đây là một cái sự thực hiện cái quyền dân chủ rộng rãi đối với nhân dân.
Để nhân dân đóng góp trí tuệ, công sức của mình vào để xây dựng đất nước.
Và tạo ra một sự đồng thuận giữa Đảng, nhà nước và nhân dân.
Để chúng ta cùng nhau đoàn kết, phấn đấu và xây dựng phát triển đất nước.
Ngay từ thời Nguyễn Trãi ngày xưa cũng đã nói là việc mà muốn thành công.
Thì là ở yên dân. Hồ Chủ tịch cũng đã nói với nhân dân là phải lấy dân làm gốc.
Trong văn kiện của Đại hội Đảng thì tôi thấy là vì dân rồi là tất cả vì dân.
Nhưng mà trong này có cái là dân hưởng thụ nữa thì tôi thấy cũng rất có cái niềm tin rất là lớn.
Bên cạnh những phương châm quen thuộc, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Thì trong dự thảo các văn kiện Đại hội 13 đã thêm các cụm từ dân giám sát, dân thụ hưởng.
Đây là điểm nhấn quan trọng thể hiện tư tưởng vì dân.
Trọng dân, đề cao vai trò, vị thế, sức mạnh của nhân dân trong chiến lược phát triển đất nước.
Và cũng khẳng định nhân dân luôn là chủ thể, động lực và mục tiêu phát triển của đất nước.
Thụ hưởng chính là động lực to lớn tạo lên sức mạnh của nhân dân.
Trong cái việc biến cái khát vọng của cả Đảng, của cả dân.
Về phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc thành hiện thực.
Cho nên là thực hiện cái tốt cái quyền thụ hưởng của nhân dân.
Thì thụ hưởng biến thành là động lực và mục tiêu cuối cùng của cái chủ nghĩa xã hội.
Là tất cả là vì hạnh phúc của nhân dân.
Để nhân dân có thể thực hiện tốt các quyền của mình.
Trong đó có quyền giám sát, quyền được thụ hưởng.
Đòi hỏi các văn kiện cần được cụ thể hóa bằng các chủ trương, chính sách.
Thể chế hóa thành pháp luật và các chương trình hành động.
Đặc biệt là phải luôn giữ vững và củng cố niềm tin.
Thắt chặt mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Thắt chặt mối quan hệ giữa Đảng với nhân dân.
Bằng tăng cường vai trò của nhân dân trong công tác xây dựng Đảng và chính quyền.
Và nhằm vào cái việc là củng cố và nâng cao cái niềm tin của nhân dân.
Vào Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Có niềm tin có lẽ là sẽ có tất cả.
Việc tiếp tục đề cao vai trò chủ thể, vị trí trung tâm của nhân dân.
Trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thể hiện sự thấm nhuần quan điểm dân là gốc.
Từ đó cũng khơi dậy tinh thần yêu nước, khát vọng và sức sáng tạo của nhân dân.
Tạo nên những tiền đề quan trọng cho sự phát triển đất nước trong giai đoạn mới.

Tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa quyết định phong tỏa tạm thời.
Toàn bộ xã An Sinh, thị xã Đông Triều để ngăn chặn dịch covid 19.
Do đã ghi nhận thêm các ca nhiễm covid mười chín tại xã An Sinh, thị xã Đông Triều.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Tường Văn đã quyết định.
Thực hiện phong tỏa toàn bộ xã An Sinh, thị xã Đông Triều.
Và áp dụng nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 16 cttg ngày.
Tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ từ ngày 30 tháng 1 đến 16 h ngày 21 tháng 2 năm 2021.
Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều thực hiện ngay việc truy vết các trường hợp tiếp xúc với F.
Lập các chốt kiểm soát đối với tất cả các khu vực có ca nhiễm F và F1 trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Không cho người ra vào, trừ trường hợp cần thiết như cấp cứu, khám chữa bệnh.
Phải có ý kiến cụ thể của ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp huyện.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ninh cũng giao Sở Y tế, Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Huy động lực lượng, cơ sở vật chất, trang thiết bị máy móc, hỗ trợ thiết lập vùng phong tỏa cách ly y tế tập trung.
Tại các xã phường theo đề nghị của các địa phương.
Vào tối ngày 30 tháng 1, Bộ Y tế tiếp tục có thông báo khẩn số 31 về hai địa điểm tại Thái Bình.
Có liên quan đến ca mắc covid mười chín và đề nghị người từng đến khai báo y tế.
Bộ Y tế đề nghị những người đã đến các địa điểm sau.
Ngày 24 tháng 1 từ 7 giờ 30 phút cho đến 8 giờ, quán Hiền Bắc, tổ dân phố số 3, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, gần chợ Diêm Điền.
Ngày 24 tháng 1, từ 8 giờ đến 8 giờ 30 phút, quán nước mắm Diêm Điền, tổ dân phố số 8, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ, gọi điện đến các đường dây nóng cung cấp số điện thoại.
Những người đã tiếp xúc gần với mình. 1900 9095.
Bộ Y tế. 02273836722, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thái Bình.
Khai báo y tế trực tuyến tại website tờkhaiyt.vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại địa chỉ website www.

Chiều qua, Đà Nẵng đã chính thức tháo dỡ bệnh viện dã chiến tại cung thể thao Tiên Sơn.
Để vận chuyển ra xây dựng bệnh viện dã chiến tại tỉnh Hải Dương theo chỉ đạo của Bộ Y tế để tăng cường chi viện dập dịch COVID-19.
Theo đó, toàn bộ việc di rời các trang thiết bị tại Bệnh viện Dã chiến Tiên Sơn Đà Nẵng do tập đoàn Sun Group đảm nhận.
Chủ yếu là hệ thống giường bệnh, vách ngăn và một số trang thiết bị cần thiết của một bệnh viện dã chiến.
Phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín mà trước đó doanh nghiệp đã hỗ trợ Đà Nẵng xây dựng tại cung thể thao Tiên Sơn.
Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn có quy mô 500 giường bệnh.
Theo ngành y tế Đà Nẵng, việc sử dụng trang thiết bị tại bệnh viện dã chiến này để mang ra Hải Dương.
Nhằm chi viện kịp thời cho công tác phòng chống dịch COVID-19 được nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đối tượng nhận 10 triệu đồng để chở ba người Trung Quốc từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh là tài xế Nguyễn Quách Nguyện.
Tuổi, quê ở tỉnh An Giang, vừa bị công an Đà Nẵng phát hiện và tiến hành mời về trụ sở để làm việc.
Cụ thể, trong quá trình làm nhiệm vụ tại địa bàn quận Liên Chiểu, tổ C3911 đã phát hiện một chiếc xe 7 chỗ có biểu hiện nghi vấn.
Cho nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra. Và lúc này phát hiện trên xe có 3 người Trung Quốc và một phụ xe người Việt Nam.
Kiểm tra nhanh, cả ba người nước ngoài không xuất trình được giấy tờ hợp pháp cho việc nhập cảnh vào Việt Nam. Tiến hành mời về cơ quan công an làm việc, tài xế Nguyện cho biết là nhận được một cuộc gọi yêu cầu chở nhóm người này ở cao tốc Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh với tiền công là 10 triệu đồng. Tài xế này đồng ý.

Trước cho nên khi Vĩ đi xe máy ngang qua nhà của Nguyễn Văn Minh thì đã bị Minh đuổi theo và xông vào đánh. Vĩ trở về nhà lấy một khẩu súng ngắn quân dụng loại K59, bên trong có hai viên.
Đạn quay trở lại nhà Minh bắn một phát làm Minh bị thương ở đùi trái.
Sau khi gây án cho đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Vĩ đã đến cơ quan công an huyện Tân Hiệp đầu thú và giao nộp khẩu súng.
Vĩ khai nhận đã tàng trữ trái phép khẩu súng này từ năm 2017. Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, mời quý vị theo dõi mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Vâng, cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Thưa quý vị, báo VTC News thông tin là vào chiều ngày 30 tháng 1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã họp giao ban trực tuyến với các quận huyện, xã phường.
Để tiếp tục triển khai các biện pháp không để dịch bệnh lây lan.
Sở Y tế và CDC Hà Nội đều cho rằng hiện nay nguy cơ lây lan dịch bệnh tại thủ đô là rất lớn.
Vì đã có trường hợp F1 F2 thành F0.
Nhận định tình hình dịch bệnh, lãnh đạo Sở Y tế và CDC Hà Nội đều cho rằng.
Hiện nay nguy cơ lây lan là rất lớn vì đã có trường hợp F1, F2 thành F.
Các trường hợp này đều liên quan đến ổ dịch ở Quảng Ninh và Hải Dương.
Cho nên hiện tại dịch bệnh vẫn trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội cũng nhấn mạnh.
Nếu không nhanh chóng quyết liệt thì Hà Nội sẽ có nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng.
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Ý.
Hiện nay nguy cơ lây lan dịch bệnh đã hiện diện.
Và cần có những biện pháp cấp thiết để ngăn chặn, không để dịch bệnh lây lan.
Các sở ban ngành, ubnd quận, huyện, thị xã phải xây dựng ngay các kịch bản chi tiết.
Phòng chống dịch trong các tình huống.
Phân công rõ nhiệm vụ đến từng lực lượng như bảo vệ dân phố, khu dân cư.
Khẩn trương truy vết khoanh vùng, xét nghiệm đúng đối tượng, không gây lãng phí.
Chủ động ra soát người về từ vùng dịch, truy vết thần tốc và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Vào tối ngày.
Tháng 1, ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết là vừa tiếp nhận thông báo.
Và tổ chức truy tìm một thanh niên đi qua vùng dịch nhưng trốn viện.
Đây là phản ánh trên báo Người Lao động.
Theo báo cáo của Bệnh viện Đa khoa khu vực Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Vào lúc 11 h 30 phút ngày 30 tháng 1, bệnh viện đã tiếp nhận bệnh nhân có dấu hiệu đau họng.
Là Ngô Trường Sinh, sinh năm 1992, ngụ tại xã Hòa Phong, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Làm nghề lái xe tại tỉnh Yên Bái.
Tháng 1, anh Sinh bay từ Nội Bài đến Cam Ranh và được tiếp đón tại khu sàng lọc.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Cam Ranh đã được nhân viên y tế làm phiếu điều tra dịch tễ.
Sàng lọc nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên vào khoảng 14 h 15 phút phát hiện anh Sinh không có mặt tại buồng bệnh.
Bác sĩ gọi điện thoại thì người này nói đã bắt xe lên Đắk Lắc để về nhà.
Vào tối ngày 30 tháng 1, ông Lê Văn Long, Chủ tịch UBND huyện Crong Bông cho biết.
Ông đã cùng lực lượng chức năng xuống nhà của anh Sinh nhưng người này không có mặt.
Liên lạc qua điện thoại, anh Sinh cho biết đã bắt xe đi Bình Thuận để thăm người yêu.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp và cả nước đang phải cùng chung tay.
Dồn sức để phòng chống dịch bệnh.
Do đó người dân cần phải nêu cao tinh thần trách nhiệm và ý thức của mình.
Để phòng chống dịch bệnh và tránh gây mất thời gian công sức của cơ quan chức năng.
Phóng viên báo Công an Nhân dân đã có bài viết ghi nhận về tinh thần làm việc.
Khẩn trương nghiêm túc bám địa bàn, ứng trực bảo vệ Đại hội Đảng.
Toàn quốc lần thứ 13 của lực lượng công an, trong đó có sự góp phần không nhỏ.
Của công an các địa bàn và lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Công an Nhân dân, khi có mặt ở điểm chốt.
Tại cổng số 1 của Trung tâm Hội nghị Quốc gia thuộc địa bàn phường Mễ Trì.
Quận Nam Từ Liêm. Các cán bộ chiến sĩ công an phường Mễ Trì phối hợp với lực lượng.
An ninh cảnh sát cơ động công an tp Hà Nội và bảo vệ dân phố phường Mễ Trì.
Đang triển khai cắm chốt tại đây.
Xác định tầm quan trọng của nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Đảng.
Anh em trong ca trực chẳng ai bảo ai, đều nghiêm túc thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo chốt trực 24 trên 24 giờ.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy là trục giao thông chủ đạo của các đoàn xe đưa đón.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước và xe chở các đại biểu đi qua để đến Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Cho nên công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Và trật tự công cộng được công an phường Trung Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Của Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội triển khai hết sức nghiêm túc.
Bởi vậy, trong những ngày diễn ra Đại hội Đảng cho đến nay.
Giao thông tại đây luôn được đảm bảo thông suốt và không để xảy ra ùn tắc kể cả vào giờ cao điểm. Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với bản tin Sáng Phương Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú
kể cả vào giờ cao điểm
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Do có mâu thuẫn trong lúc nhậu, Tú dùng súng tự chế mang sẵn trên người.
Bắn ông Nguyễn Văn Tý trúng xuyên qua cánh tay phải, gây thương tích 12%.
Tuy nhiên, sau khi áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Thì Tú lại sang Vương quốc Campuchia để mua một bịch pháo nổ và một quả lựu đạn.
Về tháo ra để lấy phần thuốc nổ và tìm một số dụng cụ để chế tạo thành bốn quả nổ.
Cất giấu trong nhà.
Đến ngày 31 tháng 5 năm 2020, vì mâu thuẫn với hàng xóm, Tu lấy một quả nổ.
Đã chế tạo, dùng hộp quẹt bật lửa châm ngòi nổ và ném quả nổ này phía trước cửa phòng.
Là ba người bị thương và nhiều tài sản bị hư hỏng.
Được biết, Lê Văn Bé Tú có hai tiền sự về sử dụng trái phép chất ma túy.
Và xâm hại sức khỏe của người khác.
Trong ngày 30 tháng 1, Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh thông tin điều trị thành công.
Một ca vỡ quai động mạch chủ hy hữu.
Sau một buổi tiệc có uống rượu bia, bệnh nhân bất ngờ cảm thấy tức ngực.
Khó thở phải lập tức đi cấp cứu.
Sau buổi tiệc với bạn bè, bệnh nhân sinh năm 1997 ngụ tỉnh Tiền Giang về nhà nghỉ ngơi.
Gần sáng người này cảm thấy mệt, khó thở và tức ngực, bất tỉnh không lâu sau đó.
Anh được người nhà đưa đi cấp cứu tại bệnh viện địa phương.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Tại đây các bác sĩ đã khẩn trương làm các xét nghiệm chẩn đoán.
Xác định bệnh nhân bị vỡ đoạn quai động mạch chủ.
Và đã ngay lập tức tiến hành mổ cấp cứu giúp bệnh nhân vượt qua cửa tử.
Bệnh nhân được xác định có bệnh nền là một dị tật bẩm sinh, hẹp đoạn eo động mạch chủ.
Sau động mạch chủ bị hẹp, mạch máu bị phình to và căng mỏng ra.
Đồng thời hẹp đoạn eo động mạch chủ cũng dẫn đến tình trạng bệnh nhân bị cao huyết áp.
Ở trường hợp này, các chất kích thích là rượu bia đã làm tăng nhịp tim.
Tăng huyết áp khiến mạch máu của bệnh nhân vốn dĩ đã yếu sẽ bị vỡ ra.
Chèn ép đường thở khiến bệnh nhân khó thở.
Nói nhà chở vô bệnh viện. Rồi tới lúc đó là em hết biết gì luôn rồi, ngất xỉu rồi. Lúc mà lên đây chụp X quang này còn nhớ nhớ xíu.
Xong rồi đưa vô phẫu thuật đó. Ngủ một ngày trời luôn.
Dậy mới tỉnh bữa thứ hai.
Vốn dĩ mạch máu đã yếu, bây giờ nó còn tăng thêm nữa thì nó sẽ bị bể ra.
Khi mà lúc mà nó nứt ra như vậy đó thì nó sẽ chèn ép vô những cái đường thở.
Để làm cho ảnh không thở nổi.
Và chính vì anh không thở nổi mà anh mới phải bừng tỉnh dậy và anh chạy ra ngoài.
Thì khi mà chạy ra ngoài là lúc đó là cái động mạch chủ nó phải.
Bể ra. Thì lúc mà bể ra thì anh sẽ ngất đi.
Bệnh nhân này vô sau khi chẩn đoán xong thì cuộc mổ tụi tôi cũng rất là nhanh gọn.
Khoảng vài giờ thôi và qua ngày hôm sau là bệnh nhân có thể rút ống thở.
Và nằm hồi sức chỉ có 2 ngày.
Là sau đó bệnh nhân có thể tự đi lại được.
Sau 4 ngày hậu phẫu, sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.
Có thể đi đứng sinh hoạt bình thường và sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Các bác sĩ khuyến cáo người ở độ tuổi thanh niên nếu phát hiện cao huyết áp.
Thì nên đến bệnh viện để khám tìm nguyên nhân.
Một khi biết mình bị cao huyết áp, người bệnh cần điều chỉnh cách ăn uống sinh hoạt.
Cho phù hợp nhằm tránh xảy ra những biến chứng với hậu quả khôn lường.
Đe dọa đến mạng sống.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ, Mỹ Khôi xin mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước. Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hà Nội xuất hiện tình trạng bỏ phương tiện sau khi bị xử phạt vi phạm nồng độ cồn, gây khó khăn cho lực lượng chức năng. Cùng ANTV gặp gỡ những người lính cảnh sát biển chuẩn bị đón Tết ấm áp nghĩa tình bên đồng chí đồng đội của mình. Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 1 tại km 1428+715 trên đường quốc lộ 1A qua đèo Rọ Tượng thuộc địa phận thôn Tân Thủy, xã Ninh Lộc, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, khiến

tiền hỗ trợ cho ăn tết mua bánh kẹo đồ

Để đồng bào nỗ lực vượt qua khó khăn. Ủng hộ cái đó là một số gia đình khó khăn và một số hộ còn nghèo, nó là đau ốm nữa, có bệnh tật, cho nên là họ cũng rất phấn khởi và đón mừng. Số tiền đó là họ cũng dành dụm để đón Tết. Nay tôi cũng rất mừng tôi được nhận tiền hỗ trợ cho ăn Tết, mua bánh kẹo đồ, phần đau ốm nữa cũng cảm ơn Đảng, Nhà nước đã quan tâm trong hộ của tôi. Dịp Tết Tân Sửu năm nay, thành phố Đà Nẵng đã trích ngân sách 52 tỷ đồng.
Chăm lo Tết cho người nghèo, trong đó có đồng bào dân tộc thiểu số Cơ Tu.
Cùng với đó, chính quyền địa phương tại các xã miền núi thuộc huyện Hòa Vang.
Cũng đã vận động ngân sách từ các mạnh thường quân hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Tổ chức chương trình như Xuân yêu thương, Tết nghĩa tình, nấu bánh chưng xanh để bà con đón Tết.
Thưa quý vị, những ngày cuối năm, khi mọi người tất bật hoàn thành công việc.
Để về sum họp cùng gia đình thì những cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Luôn trong tâm thế sẵn sàng lên những con tàu hướng ra Biển Đông.
Làm nhiệm vụ.
Với họ thì mùa xuân năm nay lại càng có ý nghĩa hơn khi mà được chuẩn bị đón một cái Tết.
Cổ truyền ấm áp nghĩa tình bên các đồng chí, đồng đội của mình.
Không ồn ào, náo nhiệt.
Trong căn phòng Hồ Chí Minh truyền thống, các chiến sĩ trên tàu cảnh sát biển 6.
Đang tất bật chuẩn bị mâm ngũ quả, điểm thêm vài hoa mai vàng.
Để trang hoàng một không gian đón Tết ấm cúng.
Với những người lính đã có nhiều năm thực hiện nhiệm vụ trên tàu.
Đón Tết trên biển dường như đã rất đỗi quen thuộc.
Nhưng với chiến sĩ trẻ mới nhập ngũ thì đây là một mùa xuân đặc biệt với bao nỗi niềm riêng.
Đây là lần đầu tiên em đón Tết ở trên tàu ở trong đơn vị, cũng là xa quê, xa gia đình.
Em thật sự rất là buồn nhưng mà được sự động viên giúp đỡ của cán bộ chỉ huy tàu.
Và anh em đồng chí đồng đội thì ở đây.
Em cảm thấy rất là ấm cúng, cảm giác giống như là đang ở một gia đình mới.
Một gia đình mới có đồng chí, đồng đội quây quần bên nhau cùng chia sẻ niềm vui, nỗi nhớ.
Có lẽ với người lính cảnh sát biển là một trải nghiệm thú vị trong quãng đời quân ngũ của mình.
Và tình đồng chí đồng đội ấy còn được gói gọn qua từng chiếc bánh chưng xanh nghĩa tình.
Được từng cán bộ chiến sĩ trẻ khéo léo vun vén sao cho những chiếc bánh.
Được chặt và đẹp mắt. Hội thi gói bánh chưng sen thì được tổ chức hàng năm để tạo sân.
Trong những ngày Tết cũng như là đem lại cái tinh thần đoàn kết, giúp yêu thương, giúp đỡ lẫn nhau cho cán bộ chiến sĩ và cũng thông qua đó tạo một cái mối quan hệ giữa đoàn kết quân dân, giữa Liên chi đoàn Hải đội 211 và đoàn cơ sở xã Tam Quang. Những chiếc bánh gói lần này sẽ sau khi gói và nấu xong sẽ được đem và tặng cho nhân dân trên địa bàn xã Trà Giang, huyện Bắc Trà My.
Trong không khí vui xuân đón Tết là vậy, nhưng những người lính cảnh sát biển luôn trong tâm thế sẵn sàng chiến đấu.
Đây được coi là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, giữ gìn an ninh trên biển.
Để nhân dân trên đất liền.
Một cái Tết đầm ấm, an vui bên gia đình.
Tàu đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ về chỉ thị mệnh lệnh sẵn sàng chiến đấu trong dịp Tết Nguyên đán.
Tăng cường quân số theo quy định của đơn vị.
Duy trì nghiêm các lực lượng trực chỉ huy, trực ban, trực canh.
Theo chế độ quy định của đơn vị.
Bên cạnh đó cũng nắm tâm tư tình cảm của cán bộ chiến sĩ trong tàu.
Hoàn thiện các trang bị vật chất đảm bảo đón Tết an toàn tiết kiệm.

Ở trên tàu có thể không đầy đủ như trên đất liền.
Nhưng có lẽ ngày Tết cổ truyền, chẳng ai tính đến chuyện thiếu thừa.
Bởi được tự tay chuẩn bị đón Tết trên tàu giữa biển quê hương.
Với họ, đó đã là điều đặc biệt.
Câu chuyện về xuân ấm áp, nghĩa tình của những người lính cảnh sát biển vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng.